Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chủ tịch Liên hoan.
Đồng chí Trần Bình Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam, đồng Chủ tịch Liên hoan.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Về phía tỉnh Thừa Thiên Huế có đồng chí Lê Trường Lưu, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và hơn 400 cán bộ chiến sĩ làm công tác truyền hình phát thanh trong lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhìn lại lịch sử các lần tổ chức Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân.
Khẳng định vai trò của truyền hình phát thanh Công an Nhân dân cũng như sự phát triển vượt bậc về quy mô, chất lượng và đội ngũ cán bộ.
Đáp ứng kịp thời nhiệm vụ tuyên truyền của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an, khẳng định vị thế của báo chí Công an Nhân dân trong hệ thống báo chí hiện đại.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019 đã khẳng định được sự trưởng thành, phát triển lớn mạnh của đội ngũ những người làm truyền hình.
Phát thanh trong lực lượng công an nhân dân với sự tham gia của 77 đoàn, hơn 400 đại biểu đến từ các đơn vị địa phương trong cả nước.
Cùng với đó là hơn 500 tác phẩm và 69 phát thanh viên, người dẫn chương trình dự thi.
Đặc biệt năm nay, liên hoan còn có nội dung dự thi mới là thể loại phát thanh với hơn 160 tác phẩm dự thi.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định vị trí, vai trò to lớn của báo chí Công an Nhân dân nói chung.
Và truyền hình phát thanh Công an Nhân dân nói riêng.
Trong hệ thống báo chí hiện nay, biểu dương đội ngũ cán bộ làm công tác truyền hình trong lực lượng công an nhân dân đã vượt qua khó khăn.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời yêu cầu ban tổ chức, ban giám khảo Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Làm việc công tâm, hiệu quả để tìm ra những tác phẩm xứng đáng nhất.
Điểm mới của Liên hoan phim lần này, Bộ Công an tổ chức Liên hoan truyền hình Công an nhân dân cùng với Liên hoan phát thanh Công an Nhân dân.
Nhằm động viên tạo điều kiện để đội ngũ phóng viên, biên tập viên, báo chí Công an Nhân dân trong cả nước.
Cùng đồng nghiệp ngoài công an có dịp gặp gỡ, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng kiến thức.
Nghiệp vụ làm truyền hình phát thanh, góp phần đưa các hoạt động tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân ngày càng tốt hơn.
Để Liên hoan truyền hình phát thanh Công an dân lần thứ 12 đạt được những mục tiêu yêu cầu đề ra.
Có những đóng góp giá trị vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tôi đề nghị ban tổ chức và các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Khắc phục những khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ, và các đồng chí trong ban giám khảo là những nhà báo.
Nhà đạo diễn, nghệ sĩ có uy tín, kinh nghiệm, làm việc với tinh thần công tâm, khách quan.
Để chọn ra những chương trình, tác phẩm truyền hình phát thanh và những phát thanh viên người dẫn chương trình xuất sắc, nổi trội, tiêu biểu.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 này là dịp để những người làm truyền hình phát thanh trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Gặp gỡ, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm nhằm nâng cao kiến thức nghiệp vụ truyền hình phát thanh.
Góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân, xây dựng hình ảnh người công an ngày càng đẹp hơn trong lòng dân.
Thông qua liên hoan, ban tổ chức sẽ lựa chọn ra những tác phẩm xuất sắc để giới thiệu và phục vụ khán giả cả nước.
Đêm khai mạc đã diễn ra thành công tốt đẹp và đầy ấn tượng, hứa hẹn một mùa liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân đầy hấp dẫn và mới lạ.
Vâng, như vậy buổi khai mạc đã diễn ra thành công tốt đẹp và sau đêm khai mạc, hoạt động chấm thi của ban giám khảo sẽ chính thức diễn ra.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng triển khai những hoạt động đồng hành trong khuôn khổ Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những diễn biến mới nhất của kỳ liên hoan tới quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc xử lý hậu quả sự cố vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp chặt chẽ với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và các cơ quan liên quan trực tiếp chỉ đạo tiếp tục khẩn trương triển khai các công việc xử lý hậu quả của vụ cháy.
Ở công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Trong đó chú trọng các vấn đề sau.
Thực hiện ngay các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân ở khu vực bị ảnh hưởng do sự cố vụ cháy.
Đôn đốc hướng dẫn, giám sát thực hiện các biện pháp khắc phục sự cố môi trường.
Đồng thời điều tra xác định nguyên nhân gây cháy nổ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ubnd tp Hà Nội tiếp tục triển khai thực hiện việc di rời các cơ sở gây ô nhiễm và có nguy cơ gây ô nhiễm.
Ra khỏi khu vực đô thị và khu vực tập trung đông dân cư theo kế hoạch đã được chỉ đạo.
Vào khoảng 14 giờ 15 phút ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty Thanh Nhật Huy.
Nằm trong khu công nghiệp Bình Hòa thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ngay sau khi nhận tin báo cháy, lãnh đạo phòng cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dùng cùng 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng tiểu đoàn 3 E21 Bộ Công an và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Tổ chức di rời hàng trăm bình ga và tài sản đến nơi an toàn, đồng thời tiếp cận đám cháy tham gia dập lửa.
Do công ty chuyên sản xuất chăn ga gối đệm chứa nhiều nguyên liệu dễ cháy.
Nên công tác tiếp cận đám cháy cũng như chữa cháy gặp không ít khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của các lực lượng tham gia, sau khoảng 45 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong công ty có chứa trên 250 bình ga loại 45 kg.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại đang được lực lượng chức năng phối hợp xác minh điều tra làm rõ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biên biển giáp danh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện một tàu vỏ sắt không có số hiệu đang hành trình.
Có biểu hiện nghi vấn và ra tín hiệu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu vỏ sắt gồm hai thuyền viên do ông Đào Ngọc Tùng sinh năm 1983.
Trú tại xã Tân Phong, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, làm đại diện tàu đang chở khoảng 35.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên không xuất trình được các loại giấy tờ hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của số dầu đang vận chuyển trên tàu.
Không có hồ sơ phương tiện, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ theo quy định.
Theo khai báo, số dầu trên được tàu mua lại từ một tàu nước ngoài không rõ số hiệu tại khu vực vùng biển Long Châu.
Đang trên đường trở vào khu vực thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh và huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Ngày hôm qua, ông Đào Đức Mười trú tại thôn.
2 xã Thuần Hưng, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã đến công an xã Thuần Hưng trình báo về việc.
Ông Mười phát hiện tại khu vực bể nước nhà ông có một tử thi nam giới bị chặt mất một số bộ phận trên cơ thể, vụ việc nghi có dấu hiệu giết người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và chính quyền địa phương tiến hành bảo vệ và khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Kết quả khám nghiệm đã xác định tử thi là ông Nguyễn Tưởng Hậu, sinh năm 1932, trú tại thôn 2 xã Thuần Hưng.
Quá trình khám nghiệm hiện trường đã thu giữ các dấu vết vật chứng có liên quan.
Tiến hành xác minh điều tra truy tìm hung thủ gây án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã xác định đối tượng nghi vấn là Đào Đức Mạnh.
Sinh năm 1988, ở cùng thôn với ông Hậu.
Quá trình đấu tranh, Mạnh đã thừa nhận hành vi dùng dao giết ông Hậu, sau đó chặt các bộ phận trên thi thể của nạn nhân vứt vào bể nước nhà ông Mười.
Được biết giữa Mạnh và gia đình ông Hậu không có mâu thuẫn gì. Đối tượng Đào Đức Mạnh có sổ bệnh án thần kinh điều trị tại Viện Tâm thần Trung ương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tạm giữ đối tượng Mạnh, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án của đối tượng.
Được biết nạn nhân là bố đẻ của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thuần Hưng, nhà hung thủ và nhà nạn nhân gần nhau.
Hồi 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra phát hiện một số đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một phòng hát karaoke.
Tại quán karaoke Max Club ở thị trấn Tứ Trưng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc do Nguyễn Tiến Thành sinh năm 1985.
Chú xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường làm chủ. Công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra phát hiện có 20 đối tượng.
Gồm 14 nam và 6 nữ đang có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, phát hiện 15 trên 20 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Vật chứng thu giữ gồm 164 viên ma túy tổng hợp, một đĩa xứ và 40 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua với sự vào cuộc mạnh mẽ của các cấp ngành.
Tình trạng vi phạm sử dụng rượu bia và chất kích thích trong khi điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ tham gia giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Vâng, tuy nhiên thì dù biết điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia là dễ gây ra tai nạn.
Thế nhưng không ít trường hợp vẫn bất chấp.
Và để nâng cao ý thức cũng như là ngăn chặn tình trạng này.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hưng Yên đã tập trung mạnh tay xử lý các trường hợp vi phạm.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên câu chuyện giao thông.
Điều khiển xe mô tô loạng choạng. Khi bị dừng phương tiện để đo nồng độ cồn thì nói năng không đúng chuẩn mực.
Bị lập biên bản xử phạt thì không ký.
Đây chỉ là một trong rất nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hưng Yên xử lý trong tháng gia quân cao điểm về an toàn giao thông.
Riêng về nồng độ cồn thì vừa rồi.
Đội đã có kiểm tra và xử lý rất nhiều trường hợp.
Thường tất cả các lái xe và tài xế thì vi phạm vào buổi trưa và buổi tối.
Thường thì những lỗi đấy là lái xe ô tô và lái xe mô tô vi phạm thì là đội có kiểm tra và xử lý 15 trường hợp.
Đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn được triển khai hơn một tháng.
Trong đó, phòng cảnh sát giao thông.
Đội cảnh sát giao thông công an các huyện, thành phố sẽ tập trung tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Có lưu lượng người, phương tiện qua lại với mật độ đông như quốc lộ 5, tỉnh lộ 379, quốc lộ 39A, 39B.
Chưa đầy 30 phút, tổ công tác số 1 của phòng cảnh sát giao thông đã phát hiện nhiều lái xe có nồng độ cồn trong hơi thở.
Phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Hưng Yên cũng họp chỉ đạo và cho ban chỉ huy đội cũng rất là sát sao.
Cũng thực hiện kết hợp trên tuần tra kiểm soát 24.
Trên 24 phát hiện và xử lý các lái xe vi phạm lỗi là nồng độ cồn và kiểm tra tổng kiểm tra xe khách và xe container.
Sau hơn một tháng, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổng kiểm tra trên 5.000 phương tiện.
Xử phạt hành chính trên 2,4 nghìn trường hợp với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Tạm giữ 882 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 105 trường hợp.
Các lỗi vi phạm bị xử phạt trong đợt ra quân lần này chủ yếu là chạy quá tốc độ, không mang theo giấy tờ xe. Đặc biệt có.
Người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Vi phạm chủ yếu là người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm, sử dụng rượu bia và không mang giấy tờ khi tham gia giao thông.
Thực hiện kế hoạch 1304 của trưởng công an huyện Khoái Châu về việc tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô tham gia giao thông trên địa bàn huyện Khoái Châu.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Khoái Châu đã tiến hành tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là chú trọng đến những cái hành vi dẫn tới trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông như hành vi là sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Hành vi lạng lách đánh võng và hành vi không đội mũ bảo hiểm, không mang giấy tờ xe khi tham gia giao thông.
Tính riêng từ đầu năm 2019 đã có 414 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý với số tiền gần 1,1 tỷ đồng.
Để các ca tuần tra phát huy hiệu quả.
Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã trang bị đầy đủ máy móc, thiết bị trong quá trình tuần tra kiểm tra.
Đồng thời duy trì các tổ công tác tuần tra lưu động vào khung giờ nhạy cảm ở tất cả các ngả đường dẫn vào thành phố và những nơi tập trung nhiều nhà hàng, quán nhậu.
Đội tuần tra giao thông số 2 phụ trách tuyến đường 379 thì cũng tổng kiểm tra các phương tiện.
Đặc biệt là chú ý vào vấn đề nồng độ cồn giữa các khung giờ.
Độ quan tâm là chú ý vào những khung giờ như là giờ trưa từ 12 trưa đến 14 giờ chiều, từ 18 giờ đến 21 giờ.
Thì qua kiểm tra cũng phát hiện và xử lý khoảng 15 trường hợp vi phạm nồng độ cồn trên tuyến.
Thống kê của ngành y tế, khoảng 60% nạn nhân gặp tai nạn khi đang điều khiển phương tiện vào cấp cứu tại bệnh viện.
Được chỉ định kiểm tra có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Trong thời gian tới, đặc biệt là tháng cao điểm về an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cần phối hợp với các cơ quan chức năng tập trung tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Đồng thời chỉ đạo các đội nghiệp vụ tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đối với những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và chất kích thích.
Phải kiên quyết xử lý nghiêm để tránh những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra mà nguyên nhân lại do rượu bia.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí. Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam. Thành phố Hồ Chí Minh lùi thời
và ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi từ tp hcm sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác
xin mời biên tập viên hoàng trinh
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
xin mời biên tập viên hoàng trinh
Từ đó Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét bố trí vốn ngân sách cho dự án trước ngày 15 tháng 10.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố giao ban quản lý dự án đường sắt đô thị thành phố có trách nhiệm rà soát, giải quyết các vướng mắc tồn đọng.
Đối với tuyến metro số 1 theo kết luận kiến nghị của Kiểm toán nhà nước.
Đồng thời rà soát khối lượng nghiệm thu từ nay đến cuối năm để lập kế hoạch thanh toán đảm bảo giải ngân cho nhà thầu.
Thưa quý vị, tình trạng học sinh vi phạm luật giao thông vẫn còn phổ biến.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh. Điều đáng nói là theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì ngay cả phụ huynh học sinh vẫn chưa nhận thức được mức độ nguy hiểm của hành vi này.
Tại các tuyến đường xung quanh trường học, không khó để bắt gặp những học sinh điều khiển xe gắn máy trên 50 phân khối.
Không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang hay chở quá số người quy định.
Khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông, các em tăng ga bỏ chạy, dẫn đến nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Cái mục đích của cảnh sát giao thông là bước đầu sẽ là tuyên truyền và nhắc nhở cho phụ huynh và học sinh.
Sau đó là sẽ sau cái đợt tuyên truyền này, nhắc nhở này là sẽ đồng loạt ra quân xử lý kiên quyết các trường hợp của học sinh vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Sắp tới đây là có một cái điểm mới của cái công tác tuyên truyền này là hạn chế cái việc dừng xe.
Xử lý ở ngoài đường, cảnh sát giao thông sẽ mật phục ghi hình tất cả những khu vực ở lân cận ở trường, kể cả phụ huynh học sinh và phụ huynh và học sinh vi phạm.
Sau đó là gửi những cái file về cho ban giám hiệu của các trường để và cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với lại ban giám hiệu các trường dùng cái file này là để tuyên truyền cho trong những buổi chào cờ hay là những công tác ngoại khóa của trường.
Nhiều năm nay tại các trường học ở thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tổ chức tuyên truyền giảng dạy về luật giao thông đường bộ và cho học sinh ký cam kết thực hiện để các em nhận thức được các hành vi vi phạm cũng như hình thức xử phạt.
Tuy nhiên thực tế thì cả học sinh và phụ huynh vẫn vi phạm.
Về phía bên giao thông, các anh nó sẽ gửi về sở, và khi gửi văn bản về sở thì từ sở gửi văn bản về nhà trường.
Thì các em đó thứ nhất liên quan tới cái đạo đức thì các em nó phải chịu cái đạo đức yếu.
Và ngoài cái đạo đức ra thì bên phía nhà trường là giáo dục các em, hướng dẫn các em và thường xuyên nhắc nhở cho các em là.
Đi xe phân khối nhỏ hoặc là ba mẹ đi đón hoặc là đi tuyến xe buýt.
Hầu như nhà trường trên tinh thần là động viên các em đi xe buýt, tuyến xe buýt rất là nhiều.
Dạ, tình trạng này hiện giờ thì gặp rất là nhiều và em nhiều khi đi về cũng rất bực bội vấn đề đó.
Thì đường thì không có nhiều chỗ nhưng mà phụ huynh lại lấn hết cái lòng lề đường và gây kẹt xe.
Nhiều phụ huynh không có đội nón cho các cháu.
Mình cũng lần này mình cũng mong là các phụ huynh giống như mình để đội nón cho các cháu nhiều hơn.
Hơn bao giờ hết, ý thức tự giác chấp hành luật an toàn giao thông vẫn là điều quan trọng.
Mà ngay cả phụ huynh và học sinh cần phải chú trọng.
Việc này không chỉ đảm bảo an toàn cho những người tham gia giao thông mà còn bảo vệ cho chính bản thân mình.
Ngày 9 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến dẫn đầu.
Làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Về tiến độ triển khai dự án xây dựng cơ sở 2.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Với trên tổng diện tích khoảng 126 hectare tại huyện Nhân Trạch, dự án sẽ dành 50 hectare để xây dựng trường học.
Số diện tích còn lại sẽ xây dựng quần thể y tế, bao gồm các bệnh viện tư nhân, bệnh viện công tư kết hợp.
Viện dưỡng lão, khu thẩm mỹ, khu sản xuất thử nghiệm, nhà máy sản xuất tế bào, sản phẩm sinh học.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đề nghị để đảm bảo tiến độ thời gian thực hiện dự án.
Trường Đại học Y Dược tp hcm cần nhanh chóng ký kết với một ban quản lý chuyên ngành đủ năng lực.
Để thực hiện xong các thủ tục cần thiết để Bộ Y tế phê duyệt đề án tiền khả thi càng sớm càng tốt.
Tiếp đó chủ đầu tư cần nghiên cứu thiết kế để Bộ Y tế phê duyệt dự án thiết kế cơ sở.